Trong tối qua ngày 30 tháng 4 tại cầu Tràng Tiền, thành phố Huế đã diễn ra lễ hội áo dài với chủ đề.
Hội họa Huế và áo dài, thu hút hàng nghìn công chúng, khách du lịch tham dự và thưởng lãm.
Chương trình là điểm nhấn trong Festival nghề truyền thống Huế năm 2000.
Không gian trình diễn lễ hội áo dài lần này diễn ra hết sức độc đáo với khung cảnh cầu Tràng Tiền và đường Lê Lợi.
Làm tôn nên vẻ đẹp của bộ sưu tập áo dài trong lễ hội.
Sự kết hợp của áo dài với những tác phẩm hội họa Huế không chỉ mang lại giá trị vật chất cho cuộc sống.
Mà còn mang lại giá trị tinh thần vô giá, biểu đạt được giá trị thẩm mỹ của một trang phục bao đời.
Đã thấm sâu vào tâm hồn người phụ nữ Việt Nam.
Qua lễ hội, đặc biệt là chiếc áo dài được trình diễn ngay trên cầu Tràng Tiền.
Cho thấy sự kết hợp hoàn mỹ giữa tinh hoa hội họa Huế, cầu Tràng Tiền huyền thoại hoa mỹ.
Tạo nên sắc thái riêng chiếc áo dài, niềm tự hào của người Việt Nam.
Trong sự tán thưởng nhiệt tình của công chúng và khách du lịch đến Huế trong dịp nghỉ lễ này.